Sáng nay ngày 8 tháng 1 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chủ trì phiên họp về công tác chuẩn bị hội nghị thường niên Diễn đàn Nghị viện Châu Á-Thái Bình Dương lần thứ 26 APPF 26. Cùng dự có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, trưởng ban tổ chức APPF 26.
Chủ tịch Quốc hội đã nghe các tiểu ban về lễ tân, hậu cần, thông tin, tuyên truyền, y tế, báo cáo về tiến độ các công việc chuẩn bị cho hội nghị.
Đến nay, công tác chuẩn bị đã cơ bản hoàn thành theo đúng yêu cầu của ban tổ chức, bảo đảm sự đón tiếp chú đáo, trọng thị.
Các cơ quan của Việt Nam cũng đã hoàn thiện 6 dự thảo nghị quyết của APPF 26 về vai trò của APPF thúc đẩy quan hệ đối tác.
Vì phát triển bền vững và tăng trưởng bao trùm ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đẩy mạnh hợp tác văn hóa du lịch trong khu vực, tăng cường hành động chung nhằm ứng phó với biến đổi khí hậu, an ninh lương thực và phát triển nông nghiệp bền vững.
Vai trò của nghị viện thúc đẩy liên kết kinh tế sâu rộng và toàn diện.
Thúc đẩy ngoại giao nghị viện về hòa bình, an ninh và thịnh vượng tại khu vực và trên thế giới.
Phát biểu tại phiên họp, Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao sự nỗ lực của các cơ quan trong việc chuẩn bị cho hội nghị APPF 26.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh.
Hội nghị APPF 26 với chủ đề Quan hệ đối tác nghị viện vì hòa bình, sáng tạo và phát triển bền vững.
Có ý nghĩa quan trọng, là hành động thiết thực của nghị viện, nghị sĩ các nước thành viên.
Ủng hộ tuyên bố Đà Nẵng về tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung mà hội nghị cấp cao APEC lần thứ 25 đã thông qua.
Tại hội nghị lần này, nghị viện các nước thành viên sẽ thảo luận về hợp tác kinh tế, văn hóa và phát triển khu vực.
Vì hòa bình, an ninh, thịnh vượng, phát triển bền vững và bao trùm.
Hướng đến việc thông qua một tuyên bố chung của hội nghị.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao việc các cơ quan chức năng đã sớm hoàn thiện 6 dự thảo nghị quyết do Việt Nam đề xuất với hội nghị.
Các đề xuất này có sự gắn kết chặt chẽ với nhau và tiếp tục khẳng định sự đóng góp tích cực, chủ động của Việt Nam đối với APPF.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các tiểu ban tiếp tục rà soát và khẩn trương hoàn thiện các công việc chuẩn bị, bảo đảm sẵn sàng cho hội nghị quan trọng này.